Thưa quý vị, nguồn vốn bảo trì kết cấu hạ tầng đường sắt là nguồn kinh phí thường xuyên.
Và được giao dự toán cho Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam thực hiện việc bảo đảm an toàn chạy tàu.
Tuy nhiên, sau khi Tổng công ty Đường sắt Việt Nam chuyển giao phần vốn nhà nước về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Thì việc giao dự toán của Bộ Giao thông Vận tải cho đơn vị này không thể thực hiện vì vướng những quy định chồng chéo.
Tháng 12 năm 2019, Bộ Giao thông Vận tải giao hơn 2.800 tỷ vốn bảo trì đường sắt năm 2020 cho Cục Đường sắt Việt Nam theo luật ngân sách.
Tuy nhiên đến thời điểm này, nguồn kinh phí 2.800 tỷ vẫn chưa thể giải ngân.
Lý do Cục Đường sắt không thể đặt hàng Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vì vướng các quy định của pháp luật.
Trưởng Cục Đường sắt, thì để thực hiện phương án này sẽ phải điều chỉnh một số điều khoản của thông tư số 16, thông tư 9 và thông tư 10.
Ngoài ra, Nghị định số 11 trước đây quy định tổng công ty sau khi nhận dịch vụ công ích sẽ được giao cho 20 đơn vị bằng hợp đồng.
Tuy nhiên hiện nay, hoạt động bảo trì đường sắt được quy định trong Nghị định 32 là dịch vụ công.
Vì vậy, Cục Đường sắt cũng đưa ra đề xuất giải pháp thực hiện phương án này.
Chúng tôi đề xuất là cấp thẩm quyền cho phép là sau khi nhận hợp đồng đặt hàng với cục đường sắt.
Thì được phép là ký hợp đồng đặt hàng với 20 doanh nghiệp kia để thực hiện.
Bởi vì do cái đặc thù của đường sắt ở tính thời điểm nay thì không thể tổ chức chưa đấu thầu được vì không khả thi về thời gian.
Được biết, Bộ Giao thông Vận tải đã trình Chính phủ một đề án giao tài sản cho Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Để giải quyết tất cả những bất cập về cơ chế hiện nay và phù hợp với đặc thù của ngành đường sắt.
Bộ Giao thông vận tải cũng đã lập cái phương án, các phương án khác nhau.
Và đã kiến nghị lên Thủ tướng Chính phủ về giao cái tài sản cho Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Hiện tại cái tồn tại là chúng ta chưa được cái phê duyệt cái đề án đó.
Do đó là cái tài sản hiện tại thì vẫn đang là Bộ Giao thông quản lý.
Thế và từ trước đến giờ thì Tổng ty Đường sắt vẫn là cái người quản lý khai thác cái tài sản đó.
Nhưng mà chính danh thì chúng ta phải có một cái đề án được phê duyệt.
Ngành đường sắt có vai trò to lớn là huyết mạch quốc gia.
Có đóng góp quan trọng trong phát triển kinh tế và bảo đảm an ninh quốc phòng.
Vì vậy, một cơ chế phù hợp, trong đó có sự thống nhất đồng bộ của hành lang pháp lý.
Sẽ là điều kiện tiên quyết, là kim chỉ nam cho sự phát triển của ngành vận tải này.